Nâng cao chất lượng trong cung cấp điện và dịch vụ, bảo đảm độ tin cậy cũng như niềm tin của khách hàng đối với đơn vị là mục tiêu mà công ty Điện lực Gia Lai đã và đang chú trọng thực hiện.
Cùng với việc đầu tư sửa chữa, cải tạo và nâng cấp hệ thống lưới điện trên địa bàn, thì việc tri ân khách hàng cũng luôn được công ty hướng tới.
Tháng tri ân khách hàng năm 2019 được công ty điện lực Gia Lai triển khai đến tất cả 15 điện lực địa phương trên toàn tỉnh.
Với nhiều chương trình hoạt động ý nghĩa như công trình thắp sáng đường quê tại bốn làng của bốn xã thuộc bốn huyện là Chư Sê, Đức Cơ, Mang Nhang và Công Chro.
Có cái chương trình thắp sáng đường quê được công ty điện lực xuống bàn giao hỗ trợ cho bà con, bà con rất là phấn khởi, rất là vui mừng cái vấn đề này. Thì trong những năm tới thì cũng mong các cấp các ngành quan tâm hơn nữa, đặc biệt là chỗ hai cái làng khó khăn, làng Đê Và Tức và làng Bồn Biên. Trong năm 2019 thì đây là cái công trình thắp sáng đường quê này là đầu tiên. Nó sẽ mang lại một cái lợi thiết thực, đó là đảm bảo được cái an ninh chính trị trên địa bàn.
Như là tạo điều kiện cho bà con, đặc biệt là học sinh đi học về vào những đêm tối trời mưa thì việc thắp sáng đường quê là rất là ý nghĩa.
Sự hỗ trợ của điện lực trong việc kiểm tra sửa chữa và thay mới đường dây sau công tơ, cũng như thay bóng đèn sợi đốt bằng bóng đèn led.
Nhất là với những hộ nghèo, hộ gia đình chính sách đã đem lại niềm vui lớn cho bà con.
Điện lực về đây cũng tận tình thì cũng cảm ơn.
Thắp sáng điện đường cho bà con thì an toàn, trật tự thì không có tai nạn xảy ra thì cũng mừng vậy chứ.
Thì giờ ở đây là vùng sâu vùng xa mà, thì có nói chung chung thì bà con nó cũng phấn khởi, nó cũng mừng.
Trong năm 2019 này, Công ty Điện lực Gia Lai cũng đã luôn đồng hành cùng các đơn vị.
Trong tiết giảm phụ tải, bảo đảm vận hành hệ thống điện an toàn và liên tục.
Tất cả vì mục tiêu ngày càng nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và độ tin cậy.